Được đưa vào sử dụng từ năm 2010, hệ thống đê bao vùng trũng huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị có tổng chiều dài hơn 56 km, có nhiệm vụ chống lũ tiểu mãn và lũ sớm cho hơn 4.500 ha lúa ở vùng Đông Nam huyện Hải Lăng.
Qua gần 7 năm sử dụng, do nhiều nguyên nhân khác nhau, hệ thống đê bao đã bị sạt lở và nguy cơ xói lở gần 12 km. Tình trạng này đã khiến chính quyền và người dân nơi đây rất lo lắng.
Đây là tuyến đê bao thuộc địa bàn thôn Phú Kinh, xã Hải Hòa, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, có chiều dài gần 600 mét, nằm trên ngã ba sông Mai Lĩnh và Vĩnh Định này đã bị xói lở hoàn toàn.
Tuyến đê bao của xã Hải Hòa dài 12 km, riêng đoạn đê bao ở thôn Phú Kinh này, nếu vỡ đê thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến hơn 1.000 hecta lúa thuộc 5 xã ở vùng trũng huyện Hải Lăng.
Mặc dù địa phương nơi đây đã trích kinh phí hơn 50 triệu đồng để mua cọc tre gia cố đê, nhưng trên đê vẫn tiếp tục bị xói lở. Nguồn vốn địa phương thì rất khó khăn, cho nên xã cũng kính đề nghị là các cấp liên quan đến xem xét nguồn kinh phí để hỗ trợ cho.
Tuyến đê bao này đảm bảo an toàn trong vùng sản xuất trong năm nay cũng như các năm tiếp theo. Toàn hệ thống đê bao vùng trũng Hải Lăng dài 56 km thì có gần 12 km bị xói lở.
Trong đó có hơn 2 km phần chân đê và mái đê bị sói và sạt lở nặng.
Theo ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị thì nguyên nhân là do mưa lũ nên giữa lòng sông bị bồi lấp, vì vậy đã làm thay đổi dòng chảy của sông.
Bên cạnh đó là ý thức của người dân trong việc bảo vệ đê còn hạn chế.
Cho phép ở cái vùng trũng này đã được xây dựng một cái đề án chương trình hoặc cái dự án tổng thể.
Trước hết là phải tính đến là cái nào.
Vét cái hệ thống sông qua cái khu vực này để đảm bảo cái tiêu thoát lũ.
Quan tâm đầu tiên đưa cái dòng chảy của sông vào giữa cái lòng sông để đảm bảo cho cái hệ thống đê này nó giữ được một cách lâu bền.
Những năm qua, chính quyền địa phương và người dân ở các xã vùng trũng huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã đầu tư kinh phí cũng như công sức để gia cố đê.
Nhưng xem ra đây chỉ là giải pháp trước mắt.
Với tốc độ xói lở đê như hiện nay, nếu không được xử lý rứt điểm.
Thì người dân ở vùng trũng huyện Hải Lăng sẽ luôn ở trong tình trạng lo lắng bị mất mùa vì ngập úng.